Tại tỉnh Vĩnh Long vừa diễn ra lễ động thổ khởi công xây dựng Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Như vậy, trong tương lai, người dân ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ như Vĩnh Long, Bến Tre, Tiền Giang.
Sẽ có thêm một địa chỉ để đến khám chữa bệnh trong khi tình trạng quá tải thường xuyên diễn ra.
Tại các bệnh viện công tuyến ở trên khu vực tp hcm như hiện nay.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Vĩnh Long được xây dựng trên diện tích 40.000 m2.
Cao 10 tầng với tổng vốn đầu tư 850 tỷ đồng.
Khi đi vào hoạt động, bệnh viện này sẽ điều trị cho hơn 2.000 lượt bệnh nhân ngoại trú mỗi ngày.
Và hơn 800 bệnh nhân điều trị nội trú.
Bệnh viện Xuyên Á tỉnh Vĩnh Long sẽ thực hiện 25 chuyên khoa và trung tâm điều trị.
Như trung tâm can thiệp tim mạch thần kinh, khoa ngoại cơ xương khớp, khoa ngoại tổng quát.
Khi đi vào hoạt động, hệ thống máy móc trang thiết bị y tế hiện đại như máy cộng hưởng từ.
Chụp X quang vi tính, máy xét nghiệm tự động sẽ đảm bảo điều trị nhiều bệnh lý cấp tính.
Bệnh cấp cứu nguy hiểm cho người dân ngay tại Vĩnh Long và khu vực lân cận.